các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đối tượng ra thành phố Phan Thiết thuê phòng tại nhà nghỉ IN, thuê xe mô tô biển số 59I1 198XX.
Sau đó sửa biển số thành 59I1 18891 rồi điều khiển xe mô tô chạy quanh thành phố Phan Thiết để tìm địa điểm gây án.
Khoảng 14 giờ ngày 18 tháng 4, Trường chọn và tiến hành theo dõi tiệm vàng Hoa Mỹ Kim, tìm cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, nhân lúc tiệm vàng đang vắng người, Trường đã vào tiệm vàng và thực hiện vụ cướp.
Sau một lúc tham quan các mặt hàng trong tiệm vàng, Trường vờ hỏi mua và yêu cầu chủ tiệm vàng là bà Nguyễn Thị L.
Sinh năm 1974, trú tại khu phố 3, phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, đưa các sản phẩm cho xem.
Thì đối tượng bất ngờ dùng bình xịt hơi cay xịt vào người bà L và cướp đi số vàng khoảng 2,09 lượng trị giá 154 triệu đồng.
Rồi điều khiển xe máy bỏ chạy.
Sau khi gây án, đối tượng di chuyển qua nhiều tuyến đường trong thành phố để đánh lừa cơ quan chức năng.
Quay về nhà nghỉ IN, thành phố Phan Thiết, trả phòng, trả xe thuê, bắt Grab ra bến xe Phương Trang, đón xe về Gia Lai.
Khi đi được nửa đường, đối tượng xuống xe, quay lại bến xe Bắc Phan Thiết, đón xe về bến xe miền Đông ngay trong đêm.
Rồi bắt Grab quay về lại Bình Dương.
Thế nhưng, tất cả hoạt động của đối tượng không qua mắt được cơ quan chức năng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Hỗ trợ phối hợp với công an thành phố Phan Thiết chia thành 5 tổ công tác, triển khai liên tục 18 giờ.
Cùng với sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân, đã dựng lại toàn bộ hồ sơ di chuyển của đối tượng.
Đến 17 h ngày 19 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ được Trường khi đối tượng đang làm việc tại công ty.
Khám xét căn hộ trung cư nơi Trường đang cư trú, lực lượng công an thu giữ số vàng đối tượng đã cướp trước đó.
Cùng chiếc xe máy mà Trường dùng để đi cướp và một số giấy tờ Trường đã làm giả.
Hiện nay, Công an tỉnh Bình Thuận đang di lý đối tượng Thái Văn Trường về Bình Thuận để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ vụ án trên có thể thấy, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra những vụ cướp tiệm vàng nghiêm trọng gây rúng động dư luận xã hội.
Điều đáng nói, những vụ cướp này chỉ diễn ra trong tích tắc và hung thủ hết sức manh động, khó lường.
Trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi và táo tợn của kẻ trộm, cần phải có hình phạt nào để xử lý và răn đe? Hiện nay, rất nhiều chủ tiệm vàng thường có tâm lý chủ quan, cho rằng trộm cắp sẽ không dám đột nhập cửa hàng, cơ sở kinh doanh của mình. Thế nhưng trên thực tế, tiệm vàng thường là mảnh đất màu mỡ để tội phạm hoạt động. Các đối tượng sẵn sàng hốt thật nhiều để phục vụ nhu cầu của mình, bởi bọn chúng biết được những kẽ hở của tiệm vàng này. Như mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Can Lộc.
Đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Toàn, sinh năm 1994, trú xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Toàn là nghi phạm gây ra vụ cướp tiệm vàng táo tợn tại thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc.
Theo đó, khoảng 21 h ngày 17 tháng 4, Công an huyện Can Lộc nhận tin báo của anh Lê Ngọc Sơn, sinh năm 1975, chú thị trấn Nghèn.
Chủ tiệm vàng Kim Sơn Hiền tại thị trấn Nghèn, về việc bị một đối tượng bịt mặt đi ô tô hiệu Toyota Vios màu bạc.
Không rõ biển kiểm soát, xông vào tiệm, dùng búa đập vỡ tủ kính, cướp vàng trang sức trưng bày bên trong rồi lên ô tô tẩu thoát.
Lúc này, con gái anh Sơn là cháu Lê Ngọc Tề đang xem TV tại phòng khách, phát hiện sự việc đã đuổi theo hô hoán nhưng không kịp.
Theo trình báo của anh Sơn, đối tượng đã cướp đi khoảng 15 đến 17 chiếc kiềng bằng vàng, mỗi chiếc kiềng từ 2 đến 5 chỉ vàng 24K, tương đương khoảng 60 chỉ vàng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Can Lộc đã xác định vụ việc phức tạp.
Đối tượng gây án hết sức manh động, liều lĩnh nên đã nhanh chóng cử cán bộ xuống bảo vệ hiện trường.
Đồng thời báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương đã được điều động phối hợp với công an huyện Can Lộc.
Nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, phong tỏa các khu vực để truy bắt đối tượng gây án.
Theo hình ảnh do camera an ninh của tiệm vàng Kim Sơn Hiền ghi lại, thời điểm trên có một chiếc ô tô dừng đỗ ngay trước tiệm vàng.
Tiếp đó, một người đàn ông mặc áo sơ mi trắng, bịt mặt, đeo găng tay, xuống xe rồi lao nhanh vào tiệm vàng, dùng búa đập tủ kính.
Cướp đi một số lượng vàng và nhanh chóng chạy ra ngoài, lái xe tẩu thoát.
Toàn bộ quá trình cướp tiệm vàng của tài xế ô tô diễn ra rất nhanh, chỉ trong khoảng từ 5 đến 10 giây.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo ban giám đốc.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự, công an huyện Can Lộc và công an các đơn vị địa phương.
Đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, thu thập tài liệu chứng cứ.
Tiến hành chốt chặn các tuyến đường, xoát xét các địa bàn để kịp thời bắt đối tượng gây án.
Lần theo dấu vết, lực lượng công an đã xác định đối tượng bỏ chạy ra hướng thành phố Vinh, Nghệ An.
Đến khoảng 1 giờ ngày 18 tháng 4, lực lượng công an xác định được danh tính đối tượng gây án là Nguyễn Minh Toàn.
Sinh năm 1994, trú xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh, đang lẩn trốn tại khu vực gần sân bay Vinh nên tiến hành bắt giữ.
Khám xét phương tiện Toàn sử dụng là ô tô Toyota Vios biển kiểm soát 38A.
Lực lượng chức năng thu giữ 16 vòng kiềng bằng vàng có trị giá khoảng 190 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Minh Toàn khai.
Do tham gia đánh bạc liên tiếp bị thua nên đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản, bán lấy tiền trả nợ.
Tối 17 tháng 4, Toàn mượn ô tô biển kiểm soát 38A 11380 của người thân rồi đi từ thành phố Hà Tĩnh đến thị trấn Nghèn.
Tại đây, Toàn chạy lòng vòng quan sát và khi đi qua tiệm vàng Kim Sơn Hiền, thấy không có người trông coi nên đã chọn để gây án.
Sau khi chạy xe đến chỗ vắng, dùng băng keo đen dán che biển kiểm soát ô tô, Toàn quay xe lại.
Dừng đỗ trước tiệm vàng, trùm kín mặt, tay cầm búa đình, rồi mở sẵn cửa xe nhanh chân chạy vào tiệm vàng.
Dùng búa đinh đập vỡ tủ kính, vơ vội một dãy kiềng vàng rồi chạy ra xe tẩu thoát.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Can Lộc đã ra quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Minh Toàn.
Tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, dù đã có rất nhiều khung hình phạt xử lý đối với những đối tượng cướp tiệm vàng, thế nhưng tình trạng này vẫn xảy ra như cơm bữa trên cả nước.
Vậy phải xử lý như thế nào mới đủ sức răn đe và để hạn chế xảy ra những vụ cướp tiệm vàng làm chấn động xã hội?
Theo Điều 173 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định về tội trộm cắp tài sản.
Người nào trộm cắp tài sản của người khác trị giá từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng hoặc dưới 2 triệu đồng.
Nhưng thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi chiếm đoạt tài sản mà còn vi phạm.
Đã bị kết án về tội này hoặc về một trong các tội quy định tại các điều 168, 169, 170, 171, 172, 174, 175 và 290 của bộ luật này.
Chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự an toàn xã hội. Tài sản là phương tiện kiếm sống chính của người bị hại và gia đình họ. Tài sản là kỷ vật, di vật, đồ thờ cúng có giá trị đặc biệt về mặt tinh thần đối với người bị hại.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Có tổ chức, có tính chất chuyên nghiệp, chiếm đoạt tài sản trị giá từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng.
Dùng thủ đoạn xảo quyệt, nguy hiểm, hành hung để tẩu thoát.
Trộm cắp tài sản trị giá từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng.
Nhưng thuộc một trong các trường hợp quy định tại các điểm A, B, C và D khoản 1 điều này.
Tái phạm nguy hiểm.
Ngoài ra, người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực ngay tức khắc hoặc có hành vi khác.
Làm cho người bị tấn công lâm vào trạng thái không thể chống cự được nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thì có thể bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Các trường hợp bị phạt tù từ 7 đến 15 năm gồm có tổ chức, có tính chất chuyên nghiệp.
Tái phạm nguy hiểm, sử dụng vũ khí, phương tiện.
Thủ đoạn nguy hiểm khác, gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe cho người khác.
Mà tỷ lệ thương tật từ 11 đến 30%.
Chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng và gây hậu quả nghiêm trọng.
Mức hình phạt cao nhất của tội cướp tài sản được quy định tại khoản 4 điều này.
Gồm gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ thương tật từ 61% trở lên hoặc làm chết người.
Chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 500 triệu đồng trở lên và gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Phạm vào trong những trường hợp này, người phạm tội sẽ bị áp dụng hình phạt từ 18 đến 20 năm.
Phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng.
Tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản, phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 đến 5 năm.
Thưa quý vị, hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ vụ cướp tiệm vàng ở Phan Thiết, Bình Thuận.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.